Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 và Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Đã phối hợp tổ chức triển lãm Di sản tư liệu thế giới Châu Bản Mộc Bản, giá trị lịch sử từ ký ức.
Với hai không gian ngoài trời và trong nhà, thu hút đông đảo người dân và du khách tới tham dự.
Triển lãm giới thiệu đến công chúng hơn 200 tài liệu phiên bản mộc bản và châu bản tiêu biểu.
Về lịch sử hình thành và quá trình hoạt động của Quốc sử quán, cơ quan chịu trách nhiệm biên soạn.
San khắc quốc sử của triều đình nhà Nguyễn, gồm hai chuyên đề: di sản tư liệu, tư liệu thế giới châu bản.
Mộc bản, giá trị lịch sử từ ký ức tại không gian ngoài trời, giới thiệu khái quát tính độc đáo.
Về hình thức của di sản tư liệu châu bản và mộc bản, chuyên đề Triều Nguyễn với việc biên soạn.
Và San khắc quốc sử, giới thiệu vai trò của triều Nguyễn với việc biên soạn quốc sử.
Nghệ thuật chế tác mộc bản.
Châu bản triều Nguyễn là tài liệu hành chính hình thành trong hoạt động quản lý nhà nước của triều Nguyễn.
Từ năm 1802 đến năm 1845 được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức Thế giới.
khu vực châu á thái bình dương năm hai nghìn mười bốn
Tôi thấy đây là một cái hoạt động rất là có ý nghĩa của Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4.
Nó cung cấp cho người xem, du khách những cái kiến thức rất cơ bản về mộc bản, châu bản của triều Nguyễn.
Vì đây là những cái loại tư liệu có giá trị không chỉ trong nước.
Mà quốc tế, bởi vì ở một số nước nó cũng có mộc bản nhưng chỉ là những mộc bản bình thường.
Còn đối với Việt Nam chúng ta, đó là những châu bản mộc bản về hành chính của một triều đại.
Và tôi nghĩ Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 nên tiếp tục tiến hành việc trưng bày như thế này.
Để du khách tìm hiểu rõ hơn về các di sản giá trị của dân tộc.
Hiện Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 đang bảo quản 34.619 tấm mộc bản với 55.320 mặt khắc thuộc 152 đầu sách.
Phản ánh lịch sử Việt Nam từ thời Hùng Vương dựng nước đến triều Nguyễn.
Khối tài liệu đặc biệt quý hiếm này được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới năm 2009.
Hiện nay Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 đang bảo quản tài liệu mộc bản trong kho chuyên dụng của trung tâm.
Về việc phát huy giá trị tài liệu thì như ngày hôm nay chúng tôi đang phối hợp với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Nơi cũng đang bảo quản một di sản tư liệu, đó là châu bản triều Nguyễn.
Thì chúng tôi tổ chức một cái cuộc triển lãm tài liệu quy mô để giới thiệu chung về hai cái di sản này.
Cũng như về cái công việc ghi soạn, ghi lại, biên soạn lại chính sử của triều đình nhà Nguyễn ngày xưa đã thực hiện như thế nào.
Đây chính là những cái hình thức mà ghi lại lịch sử tuyệt vời mà cha ông ta đã để lại cho chúng ta ngày hôm nay. đầu sách. Đây là một khối tài liệu có giá trị trên nhiều phương diện.
Ngoài ra chúng tôi còn biên soạn những cuốn sách, làm các bộ phim để giới thiệu trên truyền hình.
và một điều nữa là chúng tôi sẽ có thể ghi lại những bộ phim để giới thiệu trên truyền hình
Chúng tôi sẽ dùng nhiều biện pháp, nhiều hình thức để đưa mộc bản vào trong các trường học để phục vụ giáo dục truyền thống cho thế hệ mai sau. Đây là di sản tư liệu thế giới đầu tiên ở Việt Nam chúng ta. Chầu Bạc Triều Nguyễn là khối.
Hai không gian triển lãm sẽ được trưng bày lâu dài tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 trên thành phố Hoa Đà Lạt để phục vụ công chúng tìm hiểu, thưởng lãm.